Tại nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên thành phố đã tổ chức lễ ra quân chương trình Tiếp sức người lao động và Ngày hội tuyển dụng việc làm năm 2000.
Năm nay, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên đã phối hợp với hơn 20 đơn vị dịch vụ việc làm của 15 địa phương như Vĩnh Long, An Giang, Bến Tre, Cần Thơ, Bình Dương, Đồng Tháp, Gia Lai, vân vân.
Thu hút gần 1.000 sinh viên, thanh niên, người lao động tham gia ứng tuyển.
Những ngành nghề chính được giới thiệu tại ngày hội như kế toán, công nghệ thông tin, môi trường, nhân viên kinh doanh, thu ngân, nhân viên giao hàng, một số đầu việc bán thời gian.
Ngày hội có nhiều hoạt động phong phú như khu vực tuyển dụng online với hơn 3.000 vị trí việc làm, phỏng vấn tuyển dụng trực tiếp với doanh nghiệp, đăng ký bảo hiểm thất nghiệp, hội thi chinh phục nhà tuyển dụng.
Ngay sau khi tổ chức chương trình, tại tất cả 4 bến xe và 15 văn phòng tại 15 tỉnh thành phối hợp đồng loạt ra quân tiếp sức người lao động.
Đặc biệt, hỗ trợ giúp cho người lao động tìm được việc làm phù hợp, hạn chế tối đa chi phí cũng như thời gian đi lại của người lao động, giúp người lao động tìm kiếm được việc làm phù hợp và giúp doanh nghiệp tuyển dụng hiệu quả hơn.